Tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức hội nghị trực tuyến với 800 điểm cầu trong cả nước.
Để tổng kết công tác năm 2020, nhiệm kỳ 2016-2020 và triển khai công tác tòa án năm 2021.
Dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội, cùng các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Năm 2020 là năm cuối của nhiệm kỳ, cũng là năm đất nước và tòa án diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Do đó, Ban cán sự Đảng, lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao đã chủ động kịp thời.
Ban hành các nghị quyết, chỉ thị với nhiều chủ trương, giải pháp đột phá để nâng cao chất lượng công tác xét xử.
Hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ đã đề ra.
Theo đó, trong nhiệm kỳ, các tòa án đã thụ lý hơn 2,4 triệu vụ việc, giải quyết hơn 2,3 triệu vụ việc, đạt tỷ lệ 94,4%.
Riêng trong năm nay đã thụ lý hơn 602.000 vụ việc. Chất lượng giải quyết xét xử tiếp tục được bảo đảm và có nhiều tiến bộ.
Tỷ lệ các bản án quyết định bị hủy, sửa do nguyên nhân chủ quan hàng năm đều dưới 1,5%, đạt chỉ tiêu nghị quyết của Quốc hội đề ra.
Về xét xử các vụ án hình sự, đã xét xử nghiêm nhiều vụ án kinh tế tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, được dư luận xã hội quan tâm như vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Sào Nam, Phan Văn Anh Vũ, Trịnh Xuân Thanh, Đinh La Thăng.
Hình phạt áp dụng đối với các bị cáo tương xứng với tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống tòa án các cấp, các tổ chức Đảng tại tòa án luôn quan tâm làm tốt công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, duy trì kỷ luật, kỷ cương, giữ gìn đoàn kết nội bộ.
Nhân dịp này, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức lễ liên thông văn bản quốc gia và công bố các dịch vụ công trực tuyến của Tòa án Nhân dân trên cổng dịch vụ công quốc gia.